hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Làm lái đò ở sông Ca Long, trông coi đìa tôm ở một số huyện của tỉnh Quảng Ninh. Sau đó về xã Hải Xuân, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh làm thợ mộc thì bị bắt. Hiện cơ quan công an đang tiến hành làm các thủ tục bàn giao đối tượng Phúc cho công an huyện Bình Lục để xử lý theo quy định của.